Tại thành phố Hồ Chí Minh, tạp chí Nhịp cầu Đầu tư tổ chức hội nghị đầu tư 2019 với nội dung.
Kinh tế Việt Nam 2020 đến 2030, suy thoái hay hưng thịnh với sự tham gia của gần 300 doanh nhân.
Nhà quản lý doanh nghiệp vừa và nhỏ tại Việt Nam.
Tại đây, các đại biểu thảo luận và dự báo về tình hình kinh tế vĩ mô Việt Nam giai đoạn năm hai nghìn hai mươi.
Mục tiêu Việt Nam sẽ tăng trưởng kinh tế đến năm 2030, tối thiểu trung bình 7,5% trên một năm.
Dù nhiều thách thức, nhưng dự báo những năm tới, thị trường hấp dẫn thu hút đầu tư.
Tiềm năng phát triển bất động sản những năm tới tập trung vào phân khúc thị trường nghỉ dưỡng.
Nhà ở cao cấp, thị trường công nghiệp và hậu cần do sự phát triển của cơ sở hạ tầng.
Hàng không giá rẻ, sức hút của các nhà đầu tư nước ngoài.
FDI tăng trưởng cùng doanh số bán lẻ trở thành yếu tố chính thúc đẩy sự phát triển.
Khu hạ tầng logistics hiện đại, trung bình 20% mỗi năm trong 5 năm gần đây.